Từ xưa đến nay, cuộc sống của đồng bào dân tộc Cơ Tu ở Quảng Nam luôn gắn bó với núi rừng.
Do điều kiện canh tác khó khăn nên họ luôn mong ước về sự no đủ.
Đồng bào Cơ Tu ở Quảng Nam xem ăn Tết mùa, còn gọi là lễ ăn mừng lúa mới, là quan trọng nhất.
Tuy nhiên, khi đời sống vật chất và tinh thần ngày càng được nâng cao.
Đồng bào Cơ Tu cũng đã bắt đầu đón Tết Nguyên đán cổ truyền của dân tộc.
Với không khí rộn ràng, đầm ấm, tươi vui như những ngày hội lớn của bản làng.
Huyện miền núi Tây Giang, tỉnh Quảng Nam trong những ngày cuối cùng của năm cũ.
Và chuẩn bị đón chào một năm mới Đinh Dậu.
Như các bạn này thấy thì người dân thôn Mơ Ninh đang tích cực chuẩn bị cho việc đón chào năm mới.
Với tất cả những cái phong tục tập quán cũng như cái bản sắc văn hóa của đồng bào.
One.
Bà con Cơ Tu ở các thôn đã tập trung ở nhà gươi để dọn dẹp vệ sinh.
Đóng góp củi để chuẩn bị cho việc tổ chức các hoạt động sinh hoạt cộng đồng và đón giao thừa tại nhà gươi.
Mọi người trang trí lại nhà cửa, bàn thờ, hộ gia đồng bào Cơ Tu nào ở tỉnh Quảng Nam.
Cũng treo ảnh thờ Bác Hồ trang trọng trên gian thờ chính.
Anh Bờ Linh Phát, trưởng thôn Pơ Ninh, xã Lăng, huyện miền núi Tây Giang.
Đã vận động các hộ dân trong thôn chuẩn bị các món ăn truyền thống của đồng bào.
Cho mâm cúng đêm giao thừa tại nhà gửi và thay mới cờ Tổ quốc để đón Tết.
Rất phấn khởi, bà con ai cũng vui vẻ.
Đó, như anh thấy, giờ trong thôn là vắng vẻ, bà con đi trong rừng để mà đi kiếm mấy mùi đặc sản.
Đi để mà chuẩn bị đón năm mới một cách đầy đủ, ấm no nhưng mà tiết kiệm.
Đón Tết Đinh Dậu năm nay, bà con Cơ Tu ở các bản làng vùng cao biên giới như.
Khi chương trình xây dựng nông thôn mới được triển khai.
Đã giúp cho 100% xã có đường ô tô đến trung tâm, 100% xã có điện lưới quốc gia.
Hơn 95% số hộ được dùng điện, hệ thống y tế, giáo dục được đầu tư khang trang sạch đẹp.
Tỷ lệ hộ nghèo ở vùng đồng bào dân tộc thiểu số giảm dưới 50%.
Đời sống vật chất tinh thần của bà con Cơ Tu vì thế không ngừng được nâng lên.
Hòa chung với không khí đón Tết cổ truyền của dân tộc thì cũng như các dân tộc khác.
Cơ Tu thì cũng ngoài cái Tết truyền thống của mình thì trong cái không khí đón Tết cổ truyền của dân tộc.
So với các năm trước thì thật sự ra thì vấn đề phát triển xã hội có ngày nó càng phát triển.
Đời sống bà con nhân dân thì nó phát triển hơn, cho nên cái điều kiện sắm Tết nó cũng tươm tất hơn.
Xuân Đình Dậu đang đến, mang theo bao dự cảm tốt đẹp về tương lai.
Về sự đổi thay và phát triển của các bản làng đồng bào Cơ Tu ở Quảng Nam.